Ngày 22 tháng 11 tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 189, khu công nghiệp Đình Vũ.
Thành phố Hải Phòng, công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc phối hợp cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên 189 Bộ Quốc phòng đã hạ thủy an toàn tàu cao tốc hai thân được đóng tại Việt Nam.
Mang tên Côn Đảo Express 36.
Côn Đảo Express 36 thiết kế theo kiểu tàu hai thân hiện đại, tiêu chuẩn châu Âu, có chiều dài hơn 46 mét.
Chiều rộng lớn nhất 12,2 m với sức chứa 598 hành khách.
Tàu được đóng theo tiêu chuẩn quốc gia về phân cấp với tổng công suất 7.404 mã lực.
Tốc độ tối đa lên tới 35 hải lý một giờ sẽ rút ngắn ngoạn mục thời gian hành khách đi từ Vũng Tàu.
Tới Côn Đảo hoặc ngược lại chỉ trong 3 giờ đồng hồ.
Dự kiến quý 1 năm 2019, tàu Côn Đảo Express 36 sẽ đưa vào vận hành phục vụ hành khách đi lại.
Và du lịch trên tuyến Vũng Tàu Côn Đảo, Trần Đề Côn Đảo.